Nâng tổng số ca mắc lên là 255 trường hợp, trong đó có 158 người từ nước ngoài chiếm 62%, 97 người lây nhiễm thứ phát.
Trước đó, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong ngày hôm nay đã có hai bệnh nhân điều trị tại bệnh viện 19 Cần Giờ được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, đến thời điểm này, Việt Nam đã chữa khỏi 128 trên 251 trường hợp mắc bệnh.
Hai bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ đã được công bố khỏi bệnh.
Gồm bệnh nhân 203 và bệnh nhân 234.
Các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Trước đó, bệnh nhân 203 và bệnh nhân 234 đều từ nước ngoài trở về Việt Nam và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
trong khi đó một năm trăm linh
588 nhân khẩu thuộc 480 hộ dân tại ấp Thừa Lợi, xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre sẽ thực hiện cách ly đến ngày 20 tháng 4 do phát hiện có người dương tính với SARS-CoV-2.
Tại tỉnh Ninh Bình vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân xã Khánh Cư, huyện Yên Khánh đã quyết định xử phạt 200.000 đồng đối với Vũ Văn Linh.
Trú tại thôn Thông 1, xã Khánh Cư, huyện Yên Khánh về hành vi vi phạm quy định về áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3, Vũ Văn Linh là lao động tự do tại Nga bay về Việt Nam trên chuyến bay SU 290. Khi đến sân bay quốc tế Nội Bài đã được đo thân nhiệt, kiểm tra y tế.
Ngày 16 tháng 3, khi về đến xã Khánh Cư, mặc dù đã được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của xã yêu cầu thực hiện các biện pháp cách ly tại nhà theo quy định, tuy nhiên Linh đã không chấp hành.
Việc xử phạt của Ủy ban nhân dân xã Khánh Cư nhằm giáo dục nhắc nhở răn đe những người không chấp hành nghiêm quy định cách ly, góp phần phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, sáng nay Công an tỉnh Khánh Hòa đã quyết định thành lập 5 trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 trên các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt thuộc địa phận tỉnh Khánh Hòa.
Các trạm này sẽ bắt đầu hoạt động từ 7 giờ ngày 10 tháng 4 cho đến khi có thông báo kết thúc.
Năm trạm kiểm soát của tỉnh được đặt tại các địa điểm gồm trạm ở xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh.
Trạm ở xã Cam Thịnh Đông.
Thành phố Cam Ranh kiểm soát tuyến quốc lộ 1A. Trạm ở xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa kiểm soát quốc lộ 26 từ Đắk Lắk xuống. Trạm ở xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh kiểm soát quốc lộ 27C nối với tỉnh Lâm Đồng. Trạm ở ga Nha Trang kiểm soát người đi tàu hỏa.
Các lực lượng tham gia tại mỗi trạm gồm công an, quân đội, thanh tra giao thông, y tế và chính quyền địa phương.
Các trạm có nhiệm vụ kiểm soát việc chấp hành các quy định của Thủ tướng Chính phủ và ngành y tế về phòng chống dịch COVID-19, kiểm tra, kiểm dịch y tế đối với người và phương tiện từ tỉnh, thành phố khác lưu thông vào Khánh Hòa, hướng dẫn tuyên truyền biện pháp bảo vệ cá nhân phòng chống dịch đối với người di chuyển vào tỉnh Khánh Hòa.
Theo đúng hướng dẫn và quy định của ngành y tế, xử lý đối với các hành vi vi phạm về phòng chống dịch covid mười chín.

Covid 19 là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an Sơn La, tiếp tục kiểm soát tốt công tác xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài đang lưu trú trên địa bàn, tăng cường xử phạt đối với các trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng, thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo đúng yêu cầu chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các điểm chốt trạm cần kiểm tra, kiểm soát kỹ các trường hợp đi vào địa bàn hoặc yêu cầu quay đầu đối với các trường hợp đi từ vùng dịch, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ nhằm phát hiện đấu tranh với các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội.
Liên quan đến việc tổ chức hành lễ tụ tập đông người tại giáo xứ Tràng Đình, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, đại diện bà con giáo dân tại đây, Linh mục Nguyễn Xuân Hóa đã thừa nhận vi phạm trong việc không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, trong khi cả nước đang thực hiện nghiêm cách ly toàn xã hội theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, thì một số linh mục ở Hà Tĩnh vẫn tổ chức hành lễ với sự tham gia của gần 500 giáo dân.
Không thực hiện các quy định về cách ly và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh cho cả cộng đồng.
Trước tình hình trên, các lực lượng chức năng đã gặp gỡ tuyên truyền vận động bà con giáo dân và các linh mục phân tích.
Đến nay, bà con giáo dân và nhiều linh mục trên địa bàn đã chấp hành và tổ chức hành lễ theo hình thức trực tuyến.
Đại diện giáo xứ Tràng Đình, Linh mục Nguyễn Xuân Hóa đã thừa nhận vi phạm về việc không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người và cam kết.